Trước tình hình diễn biến dịch COVID-19 khá căng thẳng, các thông tin về chữa COVID đang rất phức tạp, lẫn lộn được lan truyền qua nhiều hình thức, mang lại cả những hệ quả tích.
Trong số đó có một thông tin về việc không được tắm rửa trong thời gian mắc COVID-19, bệnh đang nhẹ mà tắm sẽ trở nặng. Vậy, thực hư thông tin này như thế nào? Mắc COVID-19 có nên tắm và xông hơi hay không? Theo quan niệm của y học cổ truyền, nếu khi bị ốm hoặc cảm, xông hơi là cần thiết nhưng tắm lại phải kiêng.
Quan niệm tắm khi bị ốm trong y học cổ truyền lại trái ngược với xông hơi. Điều này được luận giải như sau.
Khi tắm nước nóng làm giãn lỗ chân lông, từ đó gây mất khí, ngoại tà dễ xâm nhập.
Nhiều tấm gương về việc tắm gây cảm hàn, tử vong, từ đó sinh ra quan niệm người ốm phải kiêng nước còn tồn tại dài dẳng tới ngày nay.
Điều đó cũng có cơ sở khoa học là trước đây chưa có điều kiện phòng vệ sinh sạch sẽ, kín gió như bây giờ, nên người ốm mà tắm là rất nguy hiểm.
Một số người quá suy kiệt, chức năng tim phổi quá kém, khi tắm nóng hoặc lạnh có thể gây nên giãn mạch hoặc co mạch toàn thân, gây tăng hoặc giảm huyết áp đột ngột, có thể tăng nặng thêm bệnh, thậm chí là tử vong.
Do vậy, khi đang mắc bệnh không nên tắm nước quá lạnh để rèn luyện cơ thể hoặc tắm quá nóng để diệt mầm bệnh, điều này là rất nguy hiểm.
Trong thực tế, y học hiện đại không kiêng tắm. Nhiều nghiên cứu cho thấy bệnh nhân trước mổ cần được tắm và sát trùng toàn thân sẽ giảm nhiễm trùng vết mổ.
Bệnh nhân nằm trong phòng hồi sức nếu được lau rửa toàn thân bằng dung dịch sát khuẩn, thay quần áo, thay drap, ga giường thường xuyên sẽ giảm nguy cơ nhiễm khuẩn bệnh viện, giảm số ngày nằm ICU.
Tắm, gội đầu giúp giải phóng các tế bào da chết, làm thông thoáng da, cải thiện bài tiết của tuyến mồ hôi, cải thiện lưu thông máu, giảm sưng đau khớp, cải thiện tinh thần, cải thiện giấc ngủ.
Ở nhiều bệnh viện đa khoa ICU vẫn thường xuyên tắm khô và gội đầu cho người bệnh nằm lâu.
Để tránh biến chứng, người đang suy kiệt nặng, huyết áp thấp, người đang tiêm truyền, người có vết mổ, người suy tim gan thận nặng không được tắm.
Khi tắm cần tắm bằng nước ấm 30 ba mươi năm độ C, tắm nhanh trong khoảng 5 đến 10 phút, nơi kín gió. Sau tắm, lau khô người và mặc quần áo, sấy tóc khô.
Theo tiến sĩ bác sĩ Quan Thế Dân, đối với người mắc COVID-19 nên tắm cách ngày một lần, tắm nhanh, tận dụng nồi lá sông, xông xong rồi tắm nhanh trong 5 đến 10 phút.
Lau khô người sẽ thấy rất sảng khoái, giúp hạ sốt, thông thoáng mặt, da, ngủ ngon, mau khỏe.
Kinh nghiệm dân gian từ.
Lâu vẫn chữa cảm mạo bằng biện pháp xông hơi, điều đó bắt nguồn từ y học cổ truyền.
Với quan niệm cho rằng cảm mạo là do ngoại tà xâm nhập từ bên ngoài vào nên cần làm cho ra mồ hôi để loại trừ tà khí ra bên ngoài.
Điều này y học cổ truyền gọi là biện pháp phát hãn giải biểu. Người bệnh sẽ uống các thuốc có nhiều tinh dầu, uống thuốc nóng ấm, xông để cho ra mồ hôi.
Theo y học hiện đại, các biện pháp xông hơi có tác dụng làm thông thoáng đường hô hấp, tinh dầu gây cảm giác thư giãn, nâng cao hệ miễn dịch, giúp người cảm cúm mau khỏi bệnh.
Tuy nhiên, cũng theo y học cổ truyền, khi cảm mạo để lâu ngày, tác nhân gây bệnh không còn ở bên ngoài nữa mà đã đi sâu vào phần máu, phần nội tạng thì lúc này không được phát hãn giải biểu nữa vì sẽ làm tiêu hao chính khí trong cơ thể, cơ thể sẽ suy yếu, không chống đỡ được bệnh. Lúc này cần phải thanh nhiệt, bổ khí, bổ huyết.
Như vậy, chúng ta thấy ngay y học cổ truyền cũng không dùng xông hơi tràn lan khi bị cảm cúm.
Chính bởi vậy, khi chúng ta đã biết mắc COVID-19 là virus SARS-CoV-2 đã chui vào trong tế bào niêm mạc hô hấp rồi lan đi khắp cơ thể. Nghĩa là nó không còn đơn giản ở trên bề mặt mũi họng nữa.
Lúc này, xông không còn diệt được virus nữa.
Xông hơi quá nhiều lần gây mất mồ hôi, mất các chất muối trong cơ thể, làm rối loạn chuyển hóa, cơ thể càng yếu hơn.
Xông hơi nhiều lần, xúc họng nước muối nhiều lần làm tổn thương niêm mạc hô hấp, dễ gây bội nhiễm thêm các bệnh hô hấp khác.
Vì vậy, khi mắc COVID-19, có thể xông mũi họng hoặc xông hơi toàn thân ngày một lần giúp cho hệ hô hấp thông thoáng, tinh thần thư giãn, mau lành bệnh.
Nhưng cần phải lưu ý, biện pháp này không giúp diệt virus.
Do đó, không nên sông hơi liên tục, xúc họng ngày quá nhiều lần để diệt virus.
Không những không mang lại hiệu quả mà lại có thể gây hại cho.
Không sông hơi quá nóng hoặc sông quá lâu gây tổn thương niêm mạc hô hấp, gây hại cho sức khỏe.
Mỗi lần xông chỉ nên từ 10 đến 15 phút.
Quý vị có thể tham khảo công thức nồi lá sông bao gồm.
Các cây lá tự nhiên có tinh dầu như vỏ bưởi, lá tre, hương nhu, tía tô, sả, gừng tươi.
Một số vùng linh hoạt dùng cả các lá khác có tinh dầu như cúc tần, bạch đàn, tràm.
Xông hơi ngày một lần.
Còn tắm.
Thì ít hơn, 2 ngày một lần.
Nước xông hơi xong, pha làm nước tắm.
Không sông hơi hoặc tắm nhiều lần trong ngày vì cũng không khỏe hơn mà gây hại cho sức khỏe.
Người suy nhược nặng, người huyết áp thấp, đang mắc các bệnh tim gan thận nặng.
Không nên tắm mà dùng biện pháp tắm khô như lau người nhanh rồi thay quần áo.